Với tinh thần khởi nghiệp và hỗ trợ khởi nghiệp, Bộ Khoa học và Công nghệ cùng các đối tác trong và ngoài nước.
Tổ chức Ngày hội khởi nghiệp đổi mới sáng tạo quốc gia Techfest Việt Nam 2017 lần thứ ba.
Với chủ đề kết nối hệ sinh thái khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam dự và phát biểu tại lễ khai mạc.
Techfest 2017 đã thu hút được gần 4.500 người tham dự, 200 doanh nghiệp khởi nghiệp tiêu biểu.
Nhà đầu tư và quỹ đầu tư quốc tế, 80 doanh nghiệp cùng các tập đoàn kinh tế lớn và các tổ chức hỗ trợ khởi nghiệp.
Tại Techfest 2017, nhiều lĩnh vực tiềm năng được đặc biệt chú trọng như cộng đồng tổ chức hỗ trợ khởi nghiệp.
Nông nghiệp, giáo dục, du lịch và dịch vụ ẩm thực, y tế, công nghệ mới.
Đây là những lĩnh vực có nhiều doanh nghiệp khởi nghiệp tiềm năng, được các nhà đầu tư quan tâm.
Và cũng chính là những lĩnh vực được chính phủ Việt Nam ưu tiên phát triển.
Để phù hợp với xu hướng phát triển của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam ghi nhận bước phát triển.
Trong hoạt động khởi nghiệp đổi mới sáng tạo và khẳng định Việt Nam phải đổi mới sáng tạo.
Với cách làm mới, với cách làm sáng tạo.
Trong đó, tính kết nối trong đổi mới sáng tạo rất quan trọng bởi ngày nay thế giới phẳng.
Kết nối mở đã xóa nhòa hết không gian.
Techfest 2017 sẽ diễn ra đến hết ngày 15 tháng 11 năm 2017.